Vừa qua, Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cho biết vừa phối hợp với các bác sĩ Bệnh viện Hùng Vương tp hcm.
Phẫu thuật cấp cứu thành công cho một phụ nữ mang thai bị thoát vị hoành bẩm sinh kiểu Bochdalek hiếm gặp.
Theo thống kê của y văn, hơn 100 năm qua, thế giới chỉ ghi nhận khoảng 160 ca bệnh có tình trạng tương tự.
Thai phụ là NTMT, 21 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Tháp, được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy vào rạng sáng ngày 29 tháng 1.
Trong tình trạng mang thai 33 tuần, đau bụng, suy hô hấp, tụt huyết áp.
Bệnh nhân không thể nằm, hầu như phải ngồi thở oxy, có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng của mẹ và thai nhi.
Trước tình trạng nguy cấp của thai phụ, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã kích hoạt quy trình báo động đỏ hội chẩn liên khoa.
Chuyên khoa ngay tại khoa cấp cứu.
Song song đó, bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã tiến hành hội chẩn liên viện với các bác sĩ chuyên khoa sản của bệnh viện Hùng Vương.
Nhằm tìm ra phương án tốt nhất để có thể cứu sống cả mẹ và thai nhi.
Sau khi cân nhắc giữa lợi ích và nguy cơ, các bác sĩ đã quyết định chụp CT scan ổ bụng cho thai phụ.
Qua hình ảnh chụp cho thấy đây là trường hợp bị thoát vị hoành trái bẩm sinh kiểu Bochdalek.
Thoát vị hoành toàn dạ dày, toàn bộ ruột non và đại tràng lên lồng ngực, đè đẩy phổi trái, có ảnh hưởng đến cả tim.
Bệnh nhân bị suy hô hấp nặng, không thể tự thở được.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Vũ Đức, khoa ngoại tiêu hóa, Bệnh viện Chợ Rẫy chia sẻ.
Bệnh nhân là thai phụ mang thai lần đầu tiên, bị thoát vị hoành bẩm sinh kiểu bóc đo lách nghẹt hiếm gặp.
Do vậy, quá trình hội trần, ekip đã rất đắn đo vì các khối thoát vị này nếu để quá lâu.
Khả năng hoại tử sẽ rất cao, rất khó để cứu được người mẹ.
Ngược lại, nếu phẫu thuật ngay để cứu sống người mẹ thì khó giữ được thai nhi.
Cùng với sự tư vấn hội trần của Bệnh viện Hùng Vương, các bác sĩ đã quyết định sử dụng thuốc bảo vệ não.
Và hỗ trợ trưởng thành phổi để đảm bảo bé có diễn biến tốt trong quá trình hô hấp cũng như giảm các triệu chứng về sau.
Sau khi đảm bảo an toàn cho thai nhi, các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật cho người mẹ.
Trong 4 giờ, các bác sĩ đã dùng kỹ thuật nội soi nhằm hạn chế kích thích đến tử cung.
Bảo tồn thai nhi đủ thời gian tác dụng của thuốc hỗ trợ trưởng thành phổi.
Ekip đã thành công giải áp khối thoát vị hoành, toàn bộ dạ dày, ruột non, đại tràng lách và đuôi tụy.
Các tạng thoát vị chưa có dấu hiệu hoại tử, chỉ có một phần của mặt trước dạ dày bị bầm máu và được khâu tăng cường.
Khâu phục hồi lại cơ hoành cũng như đặt lưới chống dính hai mặt, ngăn nguy cơ tái phát thoát vị, đặt dẫn lưu màng phổi.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân được chuyển tới khoa hồi sức cấp cứu trong tình trạng còn suy hô hấp nặng.
Thở máy và tiên lượng phải đặt ecmo, kỹ thuật tim phổi nhân tạo.
Tuy nhiên, thai nhi vẫn có dấu hiệu suy thai sau 36 giờ.
Đối diện với tình huống này, các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã khẩn trương hội chẩn lại với các bệnh viện Hùng Vương.
Và quyết định tiến hành phẫu thuật bắt thai.
Quá trình phẫu thuật diễn ra trong vòng 40 phút, cứu sống bé gái nặng 2 kg.
Em bé sau đó đã được đưa về và tiếp tục theo dõi tại phòng dưỡng thai của bệnh viện Hùng Vương.
Còn người mẹ tiếp tục điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau một ngày, tình trạng hô hấp của người mẹ đã cải thiện rõ, phổi nở tốt, rút nội khí quản.
Các chỉ số sinh hiệu đã dần hồi phục.
Qua 6 ngày điều trị, dưới sự hỗ trợ phối hợp của khoa hồi sức cấp cứu và khoa ngoại tiêu hóa.
Bệnh nhân đã được xuất viện.
Ở bệnh viện Hùng Vương, em bé cũng được xuất viện 7 ngày sau đó.
Đánh giá tình trạng của bệnh nhân sau khi đến khám một tháng.
Tiến sĩ bác sĩ Lâm Việt Trung, Phó Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Bệnh nhân đã ăn uống tốt, đi tiêu tốt, không đau bụng, các vết mổ cũ đã cắt chỉ và lành tốt.
Kết quả chụp CT scan ngực, bụng kiểm tra cho thấy hai phổi nổ tốt, vòng hoành trái tròn đều.
Các tạng ở trong ổ bụng nằm đúng vị trí, nội soi dạ dày không viêm loét.
Em bé cũng khỏe mạnh, bú sữa bình tốt và lên cân đều.
Theo các bác sĩ, thoát vị hoành là một bệnh lý tổn thương ở cơ hoành.
Thông qua đó, các tạng ở trong ổ bụng sẽ di chuyển lên khoang ở lồng ngực qua các lỗ của cơ hoành.
Thoát vị hoành có thể là một bệnh lý bẩm sinh hoặc mắc phải.
Bệnh lý bẩm sinh này thường được phát hiện trong thời kỳ bào thai hoặc lúc trẻ còn nhỏ.
Thoát vị qua lỗ sau chiếm khoảng 95% trường hợp bẩm sinh.
Đối với loại thoát vị hoành bẩm sinh với thể Bochdalek.
Báo cáo lần đầu tiên vào năm 1848, do đó bệnh lý này còn được gọi với cái tên là thoát vị Bochdalek.
Chia sẻ bệnh lý thoát vị hoành, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn.
Phó viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa, chủ nhiệm khoa phẫu thuật tiêu hóa.
Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết. Thoát vị hoành là một cái bệnh lý khá là hiếm gặp. Biểu hiện của bệnh chủ yếu ban đầu là cái tình trạng trào ngược. Tình trạng trào ngược chữa rất nhiều nhưng tái đi tái lại không khỏi. Và bệnh nhân thường nhầm lẫn là cứ đi chữa trào ngược, chữa các bệnh lý về dạ dày, chữa các bệnh lý về viêm họng. Đa số chúng ta gặp ở trong thực tế đó là nguyên nhân mắc phải, tức là do cái tình trạng tăng áp lực ổ bụng quá mức đột ngột hoặc kéo dài, nó gây giãn.
Giãn rộng các cái lỗ thông thương giữa lồng ngực với ổ bụng mà thường là lỗ hoành và nó gây ra cái tình trạng thoát vị hoành.
Cơ quan bị thoát vị thì chủ yếu là chúng ta thường gặp nhất là dạ dày.
Ở những giai đoạn đầu thường là một cái phần ở phần trên, cực trên của dạ dày chỗ nối với thực quản.
Rồi dần dần có thể thậm chí toàn bộ dạ dày, kéo theo cả đại tràng, cả lách, vân vân.
Đi qua cái lỗ thông thương đó và đi lên trên lồng ngực, gây chèn ép vào phổi và tim.
Về biểu hiện thì ở giai đoạn đầu, khi mà cái tình trạng thoát vị còn nhỏ.
Là biểu hiện của trào ngược là do cái trương lực cơ thắt dưới nó bị giảm đi.
Cho nên biểu hiện chủ yếu của bệnh nhân là trào ngược.
Mà chính vì cái điều này làm cho bệnh nhân bị nhầm lẫn với các bệnh lý trào ngược.
Với các bệnh lý dạ dày, với các bệnh lý tổn thương họng và răng miệng.
Và đi chữa các cái bệnh lý hoàn toàn là chỉ chữa biểu hiện thôi, chỉ chữa triệu chứng thôi.
Mà không giải quyết được gốc rễ là vấn đề thoát vị hoành.
Cho nên bệnh không thể khỏi được.
Về giai đoạn sau, khi mà bệnh biểu hiện nặng lên, tức là cái cơ quan thoát vị nó bị lớn lên.
Thì nó có thể đè ép vào phổi và tim mà nó gây các cái triệu chứng của đè ép.
Và thường là cái biểu hiện nó liên quan chặt chẽ với tư thế nằm và cái tình trạng khó thở sau khi ăn.
Tức là do sau khi ăn thì cái dạ dày phần thoát vị nó bị trướng to lên mà.
Thì nó đè vào phổi thì dung tích phổi giảm xuống.
Nên thường bệnh nhân thường có biểu hiện là đau ngực, khó thở sau khi ăn.
Hoặc là một cái tư thế nằm nghiêng, đặc biệt là nghiêng bên trái.
Thì bệnh nhân thường khó chịu hơn rất là nhiều.
Tuy nhiên thì rất ít người phát hiện được ra câu chuyện này.
Mà cứ nghĩ mình bị bệnh hô hấp, rồi thì bị bệnh trào ngược.
Và thường là chỉ vô tình phát hiện được khi mà đi khám các cái bệnh đó.
Mà nếu như chúng ta chụp cắt lớp hoặc là chúng ta nội soi dạ dày, chúng ta có thể phát hiện được.
Về phương pháp điều trị thì chủ yếu là phẫu thuật.
Chúng ta làm sao để đưa được các tạng thoát vị từ trong ổ bụng vào lồng ngực.
Mục tiêu phẫu thuật có hai mục tiêu chính.
Thứ nhất là chúng ta đưa các tạng bị thoát vị trở lại trong ổ bụng.
Phần dạ dày phải được gỡ dính ra khỏi cái màng phổi rồi đưa lại ổ bụng.
Thậm chí là tôi đã mổ những trường hợp mà thoát vị cả lách, cả đại tràng.
Tất cả nằm trong lồng ngực hết, chúng ta phải đưa nó trở lại khoang ổ bụng.
Sau đó thì chúng ta tái tạo lại cái phần khuyết hổng của cơ hoành.
Bằng các cái kỹ thuật khác nhau, có thể bằng khâu, có thể bằng lưới nhân tạo.
Làm sao để cố định chắc chắn.
Và điều thứ ba là chú ý là làm sao để.
Cố định nó đúng mức để cho thực quản nó đi qua cái lỗ đấy.
Nó cũng vẫn không bị hẹp lại để cho bệnh nhân không bị triệu chứng khó nuốt sau mổ.
Như vậy thì điều tôi muốn nói ở đây là.
Cái thoát vị hoành nó là một cái tổn thương thực thể và hiếm gặp.
Và biểu hiện của nó lại thường là biểu hiện của trào ngược.
Và khi nặng thì mới có biểu hiện của chèn ép vào phổi.
Chúng ta khi đi khám thì phương pháp chẩn đoán chủ yếu là nội soi và chụp cắt lớp.
thì chúng ta có thể phát hiện đặc biệt là chụp cắt lớp
Chúng ta có thể phát hiện ra được ngay cái hình ảnh của dạ dày nó nằm trên lồng ngực.
Và phương pháp điều trị thì chủ yếu là phẫu thuật để đưa lại các tạng vào trong ổ bụng và tái tạo lại cơ hoành.
Theo các bác sĩ, thoát vị cô hoành có từ 10 đến 15% liên quan đến bất thường về nhiễm sắc thể.
Do đó, khi phát hiện thoát vị cơ hoành trên siêu âm thì nên có chỉ định chọc ối để làm nhiễm sắc thể đồ thai nhi.
Việc phát hiện thoát vị câu hoành ở thời điểm trước sinh là rất quan trọng.
Nó liên quan đến vấn đề sống còn của trẻ khi ra đời.
Thoát vị cơ hoành nếu không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Sự chèn ép của các tạng dạ dày, ruột gan nằm trong khoang lồng ngực đối với tim phổi trung thất.
Khi đứa trẻ còn nằm trong bụng mẹ đã xảy ra.
Lúc trẻ ra đời, sự chèn ép này còn dữ dội hơn.
Điều này được giải thích như sau.
Áp lực âm tính trong khoang lồng ngực ở mỗi khi thở ra hít vào của đứa trẻ mới chào đời.
Đối với hệ thống hô hấp, tuần hoàn còn chưa kịp thích nghi.
Đây chính là nguyên nhân gây ra tử vong nhanh chóng đối với trẻ em nếu không may bị thoát vị câu hoành.
Tùy thuộc vào khiếm khuyết một phần hay toàn bộ cơ hoành mà bệnh nhi sẽ có những biểu hiện khác nhau.
Bệnh nhân sẽ có dấu hiệu suy hô hấp, suy thai, thở nhanh, tím tái cũng có thể xảy ra sau khi sinh.
Hoặc vài giờ sau sinh, thậm chí xảy ra muộn hơn với tình trạng viêm phổi tái phát.
Thăm khám ngực sẽ cho thấy di dao phế nang giảm một bên, tiếng nhu động ruột ở trong lồng ngực.
Tiếng tim mỏm tim bị lệch.
Hình ảnh X quang phổi cho thấy có bóng hơi dạ dày hay ruột ở trong lồng ngực.
Trung thất sẽ đẩy về phía đối diện, không thấy vòng hoành.
Siêu âm ngực bụng sẽ thấy hình ảnh một số cơ quan ở trong ổ bụng nằm ở trong khoang lồng ngực.
Hiện nay, phẫu thuật là biện pháp duy nhất để điều trị thoát vị cô hoành bẩm sinh.
Mục đích của việc phẫu thuật đó là đưa tạng thoát vị trở lại ổ phúc mạc và phục hồi cơ hoành.
Phẫu thuật có thể là mổ nội soi hoặc mổ mở.
Mổ nội soi được ưu tiên thực hiện vì những ưu điểm vượt trội hơn so với mổ mở.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân được chuyển về khoa hồi sức.
Cơ thể sẽ được giữ ấm, nâng đầu cao, hỗ trợ hô hấp.
Bệnh nhi cũng sẽ được các bác sĩ theo dõi sát sao và chăm sóc vết thương mỗi ngày.
Thoát vị hoành bẩm sinh có tỷ lệ tử vong rất cao.
Nguyên nhân tử vong chính của thoát vị hoành là do sự thiểu sản phổi.
và làm tăng động mạch phổi kết hợp với các dị tật khác.
Trước đây, tỷ lệ tử vong của thoát vị hoành lên tới 60%.
Ngày nay, nhờ sự tiến bộ trong chẩn đoán sớm trước sinh, hồi sức sơ sinh.
Phương pháp phẫu thuật mà tỷ lệ tử vong đã giảm hẳn.
Tỷ lệ sống sót của thoát vị hoành bẩm sinh đã được cải thiện.
Chính vì vậy, việc phát hiện thoát vị cơ hoành ở thời điểm trước sinh là điều rất quan trọng.
Liên quan đến vấn đề tiền lượng, chủ động hỗ trợ sự sống cho trẻ ngay sau khi sinh.
Do đó khi mang thai, cha mẹ nên đến thăm khám định kỳ.
Tại các trung tâm y tế, bệnh viện chuyên khoa sản uy tín.
Để kịp thời phát hiện các dị tật của thai nhi và được các bác sĩ tư vấn để có thai kỳ khỏe mạnh.
Nếu trẻ không may bị mắc dị tật, thoát vị hoành bẩm sinh.
Các bác sĩ có thể lên kế hoạch chăm sóc và cứu sống trẻ ngay sau khi sinh.